Liên quan đến vụ tai nạn xảy ra trên đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng làm hai người phụ nữ tử vong tại chỗ.
Vào ngày hôm nay ngày 1 tháng 5, Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã ra lệnh tạm giữ hình sự Đào Sơn Hải sinh năm 1981 để điều tra và làm rõ.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 4, Đào Sơn Hải điều khiển xe ô tô 7 chỗ mang biển kiểm soát 61A 57886 chở theo hai người khác di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh lên Đà Lạt du lịch.
Tới km 104 600 quốc lộ 20 thuộc đèo Bảo Lộc, do không làm chủ được tốc độ, tài xế này đã tông vào ba xe máy đang đi cùng chiều phía trước.
Cú va chạm mạnh đã khiến cho ba xe máy bị đẩy vào gầm xe tải đông lạnh đang chạy cùng chiều.
Do tài xế Trịnh Quang Thắng sinh năm 1991 trú tại Đắk Lắc điều khiển.
Hậu quả chị Lê Thị Kính sinh năm 1987, trú tại Đắk Nông và chị Đinh Thị Hạnh sinh năm 1995, trú tại thành phố Bảo Lộc tử vong tại chỗ.